Hội nghị toàn thể mở rộng lần thứ 6 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên khóa 8 đã tiếp tục ngày làm việc thứ ba.
Trong đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un chỉ ra các cách thức để nâng cao vai trò của các tổ chức cơ sở đảng.
Tại phiên họp, nhà lãnh đạo Kim Jong Un nhấn mạnh sự cần thiết phải thúc đẩy hiệu quả chiến đấu của các tổ chức cơ sở đảng. 그동안 경남을 가장 경제 강자로 현 상황에서
Và thực hiện các nhiệm vụ của Đảng Lao động Triều Tiên theo cách mới mẻ hơn.
Ông Kim Jong Un cũng nêu bật sự cần thiết phải tăng cường vai trò của đảng ủy cấp tỉnh.
Các bí thư trong nỗ lực giúp thực hiện các quyết sách của Đảng.
Sau bài phát biểu của nhà lãnh đạo Kim Jong Un, Thủ tướng Kim Jong Hyuk đã nêu ra các vấn đề cấp bách cần giải quyết.
Liên quan đến các công việc nhà nước, bao gồm các hoạt động và phát triển kinh tế.
Hội nghị của Đảng Lao động Triều Tiên bắt đầu từ ngày 26 tháng 12 nhằm điểm lại những thành tựu đã đạt được trong năm qua.
Và thảo luận những nhiệm vụ then chốt của năm tới.